Chiều ngày 29 tháng 3 theo giờ địa phương, tức là sáng 30 tháng 3 theo giờ Hà Nội.
Lễ đón chính thức Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thăm cấp nhà nước tới Cuba đã được tổ chức trọng thể.
Theo nghi thức dành cho nguyên thủ quốc gia tại cung cách mạng ở thủ đô La Habana.
Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba Raúl Castro Ruz chủ trì lễ đón.
Đúng 18 giờ Cuba, đoàn xe chở Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tiến vào cung cách mạng.
Chủ tịch Raúl Castro Ruz nồng nhiệt chào đón và mời Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào vị trí danh dự.
Quân nhạc cử quốc thiều Cuba và Việt Nam.
Chủ tịch Raúl Castro Ruz, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng duyệt đội danh dự và giới thiệu các quan chức hai bên có mặt tại lễ đón.
Chuyến thăm Cuba của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thể hiện tình đoàn kết.
Hữu nghị trước sau như một của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam với Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba.
Trong bối cảnh Cuba chuyển giao thế hệ lãnh đạo lịch sử và tiếp tục triển khai sâu rộng quá trình cập nhật hóa mô hình kinh tế xã hội.
Chuyến thăm nhằm củng cố sự tin cậy chính trị, thúc đẩy đưa hợp tác trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Thúc đẩy phát triển thực chất, tương xứng hơn với quan hệ chính trị, thể hiện sự coi trọng quan hệ đối với khu vực Mỹ Latin.
Góp phần triển khai thực hiện đường lối đối ngoại của Đại hội 12 của Đảng, củng cố nâng cao vị thế của Việt Nam.
Trước đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến đặt vòng hoa tại tượng đài Jose Marti.
Tưởng nhớ người anh hùng dân tộc của nhân dân Cuba.
Đài tưởng niệm cùng quảng trường cách mạng José Martí được dựng trên khu đồi rộng lớn và cao nhất ở trung tâm thủ đô La Habana.
Là một địa danh lịch sử, nơi diễn ra nhiều sự kiện trọng đại của cách mạng Cuba trong nửa thế kỷ qua.
Ngay sau lễ đón chính thức, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc hội đàm với đồng chí Raúl Castro Ruz.
Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tăng cường trao đổi tiếp xúc cấp cao, nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác.
Trao đổi kinh nghiệm trên tất cả các lĩnh vực, nhất là về lãnh đạo quản lý, phát triển kinh tế xã hội và xây dựng Đảng.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ hài lòng về sự tương đồng hoàn toàn trong lập trường của hai nước đối với nhiều vấn đề quốc tế.
Đồng thời nhấn mạnh các tranh chấp quốc tế cần được giải quyết bằng biện pháp hòa bình.
Hai bên cho rằng phong trào không liên kết cần được củng cố hơn nữa để đương đầu một cách hiệu quả với những thách thức to lớn của thế giới ngày nay.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí triển khai hiệu quả các mục tiêu phát triển bền vững, nỗ lực trong việc đối phó với biến đổi khí hậu.
Việt Nam cam kết ủng hộ Cuba ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền.
Nhiệm kỳ 2021-2023. Cuba khẳng định ủng hộ Việt Nam ứng cử vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
Ngay sau hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng Chủ tịch Raúl Castro Ruz đã chứng kiến lễ ký kết 8 văn kiện.
Trong đó có hiệp định về xóa các khoản nợ của chính phủ nước Cộng hòa Cuba đối với chính phủ Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã trao huân chương Sao Vàng, phần thưởng cao quý nhất của nhà nước Việt Nam.
Cho Chủ tịch Raúl Castro Ruz vì những đóng góp quan trọng của ông trong việc xây dựng, củng cố và phát triển mối quan hệ đoàn kết.
Hữu nghị và hợp tác anh em đặc biệt Việt Nam Cuba.
Trong lịch sử, đồng chí Raúl Castro Ruz đã ba lần đến thăm Việt Nam, đặc biệt là lần gặp Chủ tịch Hồ Chí Minh vào tháng 11 năm 1966.
Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Cuba, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc gặp gỡ.
Trao đổi với đại diện cho thế hệ trẻ của Cuba và Việt Nam.
Tổng Bí thư tin tưởng thế hệ trẻ hai nước sẽ gìn giữ và viết tiếp những trang mới.
Làm cho mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị, hợp tác anh em Việt Nam Cuba ngày càng bền chặt.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định, trong lịch sử thế giới đương đại.
Hiếm có mối quan hệ nào đặc biệt như quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba.
Đã được các vị lãnh tụ cách mạng tiền bối José Martí, Hồ Chí Minh, Fidel Castro và các thế hệ lãnh đạo dày công vun đắp.
Dẫn lại câu nói bất hủ của Tổng tư lệnh Fidel, vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình.
Tổng Bí thư khẳng định Việt Nam mãi mãi ghi nhớ với lòng biết ơn sâu sắc về sự ủng hộ mạnh mẽ.
Và sự giúp đỡ trí tình mà Đảng Cộng sản và nhân dân Cuba anh em đã dành cho Việt Nam.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, thế hệ trẻ cần không ngừng bồi đắp lý tưởng cách mạng.
Rèn luyện bản lĩnh chính trị vững vàng, lao động sáng tạo để kế tục xứng đáng sự nghiệp cách mạng của các thế hệ đi trước.
Tiếp bước thực hiện thành công sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội tại mỗi nước.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã trao huân chương hữu nghị.
Cho các cựu chuyên gia quân sự Cuba thực hiện nghĩa vụ quốc tế tại Việt Nam trong kháng chiến chống Mỹ.